Bị gài bẫy ma túy vào xe ô tô, người đàn ông một mực kêu oan.
Chân tướng của sự việc này được làm rõ như thế nào?
Ai là người đã ra tay hành động độc ác đến như vậy?
Vụ án sẽ được cơ quan điều tra giải quyết như thế nào?
Tối ngày 28 tháng 10 năm 2016, Nguyễn Văn Thiện, 41 tuổi.
Ngụ tại quận Tây Hồ, Hà Nội, điều khiển ô tô chở người yêu là Nguyễn Thị Vân trên đường Lê Đức Thọ.
Lúc này, tổ cảnh sát cơ động đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Trong quá trình khám xét, lực lượng chức năng phát hiện cốp trước có một bọc ma túy.
Và buộc áp giải Thiện lên trụ sở cơ quan công an quận Nam Từ Liêm để lấy lời khai.
Kết quả giám định cho thấy các gói nhỏ là 7,003 gram heroin và 1,4 gam ma túy dạng methamphetamine.
Nhớ lại thời điểm đó, anh Thiện cho biết rất bàng hoàng khi thấy trên xe ô tô có ma túy.
Anh ta khẳng định bản thân không chơi bời, tại sao lại có ma túy.
Sau 2 ngày bị tạm giam, Nguyễn Văn Thiện bị chuyển về tạm giam số 1 Công an thành phố Hà Nội.
Tại đây, Thiện quyết tâm sâu chuỗi các sự kiện và bắt đầu nghi ngờ Vân, người chung sống với mình, chính là chủ mưu.
Sở dĩ vào khoảng thời gian đó giữa hai người đang có mâu thuẫn liên quan tới tiền bạc.
Cả Thiện và Vân có chung khối tài sản gồm 7 bất động sản và tiền trị giá hơn 200 tỷ đồng.
Tất cả đều do Vân đứng tên.
Hai bên đã ký thỏa thuận đây là tài sản chung và mỗi bên hưởng 50% giá trị.
Khi xảy ra mâu thuẫn, tôi yêu cầu chia tay và chia tài sản chung, nhưng Vân không đồng ý.
Sau khi bị tạm giữ 8 ngày, tôi được trả tự do vì cơ quan công an không chứng minh được hành vi phạm tội.
Khi trở về nhà, tôi vẫn sống với Vân như bình thường để.
Chứng cứ minh oan cho mình.
Anh Thiện nói. Để chứng minh được hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Vân.
Anh Thiện phán đoán một mình Vân không thể nào làm được, cô phải có người giúp sức và người này phải rất am hiểu về pháp luật.
Bắt đầu từ số điện thoại của Vân sử dụng, Thiện liên hệ nhà mạng yêu cầu cung cấp nhật ký cuộc gọi, tin nhắn của Vân trong các tháng gần đây.
Trong danh sách này có hàng trăm cuộc gọi và tin nhắn giữa Vân và một người phụ nữ tên Vững.
Có những cuộc điện thoại nửa đêm dài hơn 3 tiếng đồng hồ.
Sau 3 tháng âm thầm điều tra, Nguyễn Văn Thiện đã nộp đơn tố cáo hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Vân ra cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thiện cũng khuyên Vân nên tự thú.
Sau đó, Nguyễn Thị Vân đã nộp đơn thú nhận tội và đơn tố cáo một số đối tượng khác ra cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tháng 4 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội khởi tố Nguyễn Thị Vân về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Vân khai nhận do mâu thuẫn trong tình cảm và làm ăn với anh Thiện nên có nói chuyện với bà Vững đang công tác tại Bộ Công an.
Vững bảo sẽ cho anh Thiện đi tù bằng cách cho ma túy vào xe của anh với giá là 1 tỷ đồng.
Vân đồng ý và Vững đã bảo người mang ma túy đến cho Vân để Vân bỏ vào cốp xe của anh Thiện rồi báo cho Vững để báo cho công an đến bắt.
Tại cơ quan điều tra, Vân phủ nhận việc đẩy anh Thiện vào tù để chiếm đoạt tài sản.
Anh Thiện đã có đơn gửi cơ quan điều tra để làm rõ động cơ phạm tội này của Vân và vai trò của các đồng phạm.
Trong khi đó, anh Thiện đã nộp cho cơ quan điều tra nhiều đoạn ghi âm các cuộc điện thoại giữa Vân và bà Vững trao đổi xung quanh việc cho anh vào tù.
Khoảng tháng 9 năm 2016, Nguyễn Thị Vân tâm sự với Nguyễn Thị Vững việc mâu thuẫn với ông Thiện.
Sau đó hai người này bàn bạc lên kế hoạch mua ma túy rồi bỏ vào ô tô để đẩy ông Thiện vào tù.
Hai bên thống nhất.
Là Vân sẽ đưa cho Vững 1 tỷ đồng để Vững báo tin cho lực lượng công an bắt giữ ông Thiện.
Đến trưa cùng ngày.
Một người đàn ông chưa xác định được lai lịch gọi điện cho Vân.
Bảo ma túy để ở gốc cây gần xe ô tô của chị.
Có hòn đá đè lên.
Vân đi ra gần gốc cây lấy gói ma túy.
Có 7,003 gram heroin.
Và 1,484 gam methamphetamine.
Để vào cốp ghế phụ trước ô tô của ông Thiện.
Chiều ngày 28 tháng 10 năm 2000.
Ông Thiện nhận được từ số điện thoại lạ xưng tên là Giang.
Người này được Vững sắp đặt trước.
Hẹn gặp lúc 20 h 30 phút tại siêu thị gần vòng xuyến đường Lê Đức Thọ.
Để hỏi mua đất ở khu vực Mỹ Đình.
Nên ông rủ Vân đi cùng.
Trong lúc đi đến điểm hẹn trên.
Vân gọi điện thoại báo cho Vững biết ô tô của ông Thiện đi đến quận Nam Từ Liêm.
Nhận được thông tin.
Vững điện thoại báo cho tiểu đoàn 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Về thông tin xe của ông Thiện có ma túy.
Và tiếp tục.
Báo cho đội 2 tiểu đoàn 1.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động về sự việc trên.
Khoảng 21 giờ 30 phút.
Khi ông Thiện lái xe ô tô chở theo Vân ngồi phía sau tới khu vực Mỹ Đình.
Thì bị tổ công tác gồm 4 chiến sĩ của đại đội 2.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra vì nghi có ma túy trên xe ô tô.
Sau khi kiểm tra cốp xe.
Chiến sĩ cảnh sát cơ động phát hiện gói giấy màu trắng.
Chứa nhiều gói nhỏ.
Là 7,003 gram heroin.
Và 1,4 gam ma túy dạng methamphetamine.
Nên ông Thiện bị tạm giữ để điều tra.
Theo kế hoạch đã lập.
ngày hai mươi tám tháng mười năm hai nghìn mười tám
Vân lái xe ô tô đưa ông Thiện đi làm.
Rồi đỗ xe trên đường vòng ở phố Trịnh Công Sơn, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Lúc này Vững gọi điện thoại bảo Vân gọi vào số máy mạng Mobifone.
Sẽ có một người đưa ma túy về để bỏ qua vào ô tô ông Thiện.
Vụ án ông Nguyễn Văn Thiện, 44 tuổi.
ngụ tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Bị bạn gái là Nguyễn Thị Vân, 37 tuổi.
Ngụ tại quận Tây Hồ, đẩy vào tù bằng cách thuê người với giá 1 tỷ đồng.
Ném ma túy vào xe khiến nhiều người bàng hoàng.
Vụ án này được đưa ra xét xử sơ thẩm công khai vào sáng ngày 10 tháng 4 năm 2023.
Tại Tòa án Nhân dân quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tại bục khai báo, bị cáo Nguyễn Thị Vân khai.
Vì anh Nguyễn Văn Thiện thường xuyên đánh đập.
Nên Vân đã tâm sự với bà Nguyễn Thị Vững, sinh năm 1978, công tác tại Bộ Công an.
Bà Vững nói.
Chị làm công an.
Biết cách tống anh Thiện vào tù nhưng phải đưa cho chị 1 tỷ đồng.
Thời điểm đó, bị cáo Vân nói.
Không có nhiều tiền mặt nên đưa trước 200 triệu đồng.
Chị Vững sau đó bắt tôi viết giấy vay nợ.
Và cầm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất một lô đất của tôi ở Lai Châu.
Trước lời khai của bị cáo Vân.
Bà Nguyễn Thị Vững tham gia phiên tòa với tư cách là người làm chứng cho biết.
Trong các cuộc gọi điện thoại kéo dài hàng giờ đồng hồ.
Những lần gặp mặt trực tiếp.
Bị cáo Vân tâm sự với tôi bị anh Thiện thường xuyên đánh đập.
Phá nhà phá cửa.
Không thể tập trung làm ăn và nuôi con.
Vân nói với tôi.
Chị xem có cách nào cứu em với.
Mãi thế này em không sống nổi.
Cuộc hội thoại giữa tôi với bị cáo Nguyễn Thị Vân chỉ xoay quanh về vấn đề này.
Còn các nội dung khác.
Lâu quá rồi tôi không nhớ được.
Bà Vững nói.
Phản biện lại ý kiến của bà Nguyễn Thị Vững, bị cáo Nguyễn Thị Vân cho rằng.
trưa ngày hai mươi sáu tháng mười năm hai nghìn mười chín
Chị Vững bảo bị cáo ra gốc cây ở ngõ ba mươi.
Phố Trịnh Công Sơn, quận Tây Hồ.
Sẽ có người đưa cho bọc màu trắng này.
Rồi bỏ vào cốp xe ô tô của anh Thiện.
Mọi việc đã có chị Vững lo.
Bị cáo chỉ việc làm theo.
Chị Vững còn nói với bị cáo.
Là sẽ sắp xếp một cuộc gặp giữa anh Thiện.
Và một người khách hàng tên Giang.
Người của Vững cài cắm, giao dịch mua bán đất.
Sau đó sẽ gọi điện thoại cho một người công tác tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Để kiểm tra hành chính, kiểm tra xe anh Thiện.
Trước lời khai của bị cáo Vân.
Bà Vững liền đứng dậy nói lớn.
Tôi không chỉ đạo bị cáo Nguyễn Thị Vân ra gốc cây trên phố Trịnh Công Sơn để lấy bọc màu trắng.
Chúng tôi chỉ gọi điện nói chuyện phía với nhau.
Chủ tọa phiên tòa nói.
Tại cơ quan công an đã xác minh người gọi điện thoại báo cho công an trên xe của anh Thiện có gài ma túy.
Chị giải thích thế nào?
Bà Vững cho rằng.
Đúng là tôi nói.
Có một nguồn tin nói với tôi xe ô tô Hyundai mang biển kiểm soát 30A.

Nên báo để công an kiểm tra xác minh.
Có chính xác không?
Thời điểm đó tôi không biết trên xe là vợ chồng anh Thiện, chị Vân.
Mà chủ xe này là một người khác.
Bị hại Nguyễn Văn Thiện đã cung cấp cho cơ quan công an file ghi âm giữa bị cáo Vân.
Và chị Nguyễn Thị Vững thời lượng là 3 tiếng 15 phút.
Anh Thiện đọc nội dung cuộc hội thoại giữa bị cáo Vân và chị Vững.
Tại khoảng thời gian 1 giờ 02 phút.
Chị Nguyễn Thị Vững nói với bị cáo Vân.
Đã không được cái gì tiền lại mất.
Vân trả lời.
Bây giờ sự việc không thành.
Em cũng không trách gì chị.
Bản thân bây giờ em cũng chấp nhận hậu quả.
Chấp nhận mất tiền.
Bây giờ không phải chị em mình đang trách nhau.
Bởi vì em đã chấp nhận mất tiền là nói phải hoàn thành.
Vững nói khi bắt được đã là hoàn thành rồi.
Quan trọng là trước khi bắt.
Chị hỏi mày có quan hệ và có tiền hay không?
Mày không nói gì.
Chị khẳng định.
Lượng hàng như thế thì bắt là chết.
Bởi vì có khi 2 gram bọn chị bắt vẫn chết.
Anh Thiện đọc.
Trước lời khai này, bị cáo Nguyễn Thị Vân khẳng định là có.
Bà Nguyễn Thị Vững nói.
Hoàn toàn không có nội dung như vậy.
Về nhân thân.
Nguyễn Thị Vân, 37 tuổi.
Trú tại phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Vân có ba chị em.
Vân là thứ hai.
Và ba người con với người chồng cũ ngoại quốc.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn từng xử phạt Vân 7 năm tù về tội mua bán phụ nữ năm 2000.
Và đã được xóa án tích.
Theo cáo trạng truy tố.
Nguyễn Thị Vân do có mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Thiện.
Người có quan hệ tình cảm yêu đương đang chung sống với Vân.
Muốn anh Thiện đi tù nên trưa ngày 28 tháng 10 năm 2016 tại phố Trịnh Công Sơn.
Phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Nguyễn Thị Vân đã cất giấu 4 túi ni lông heroin.
Tổng trọng lượng là 7,003 g.
Một túi ni lông metafetamin.
gram ở cốp trước xe ô tô của anh Thiện.
Sau khi cất giấu ma túy.
Vân đã báo tin cho bà Nguyễn Thị Vững là một cán bộ ngành công an.
Mục đích để bà Vững báo cho tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 1.
Thuộc Trung đoàn Cơ động.
Công an thành phố Hà Nội.
Về việc xe của anh Thiện có chứa chất ma túy.
Đến 21 h 30 phút tối.
ngày hai mươi tám tháng mười năm hai nghìn mười chín
Tại đường Nguyễn Hoàng.
Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Khi anh Nguyễn Văn Thiện đang điều khiển ô tô cùng Nguyễn Thị Vân.
Thì bị tổ tuần tra đại đội 2 thuộc tiểu đoàn cảnh sát cơ động 1 kiểm tra bắt quả tang.
Cơ quan điều tra không đủ căn cứ chứng minh anh Thiện tàng trữ ma túy.
Kết quả xét nghiệm cho thấy anh Thiện âm tính với ma túy.
Trên vỏ bao đựng ma túy phát hiện trong xe anh này không có dấu vân tay của anh.
Sau khi được trả tự do, anh Thiện đã tự thu thập chứng cứ, phát hiện.
Nguyễn Thị Vân gài bẫy mình.
Và tố cáo Vân về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và tội vu khống.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Vân 5 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Năm 6 tháng tù về tội vu khống.
Tổng hình phạt là 6 năm 6 tháng tù.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Vững.
Cựu thượng úy từng công tác trong ngành công an.
Sáu năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một năm tù về tội vu khống.
Tổng hình phạt là 7 năm tù.
Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn lại quý vị trong những video tiếp theo.